Trong tình hình dịch viêm phổi cấp do virus corona đang lan rộng, khẩu trang đang trở nên khan hiếm, thậm chí có nơi tăng giá để trục lợi.
Tuy nhiên vẫn có nhiều nhà thuốc tại thành phố Cần Thơ không chỉ giữ nguyên giá gốc mà còn phát miễn phí.
Bên cạnh đó còn có nhiều nhóm bạn trẻ cũng ra tận các tuyến đường đông người để phát tặng khẩu trang y tế cho người dân.
Hơn 10.000 khẩu trang y tế được một nhóm thiện nguyện phát miễn phí cho người dân.
Ngoài ra hiện nay trên địa bàn thành phố Cần Thơ cũng đang diễn ra nhiều hoạt động phát khẩu trang miễn phí cho người dân với số lượng lớn.
Hành động ý nghĩa của các nhóm thiện nguyện đã nhận được sự ủng hộ từ người dân.
Giữa thời điểm khẩu trang y tế đang khan hiếm, việc tặng khẩu trang y tế miễn phí mang đầy tính tương thân tương ái.
Vừa góp phần giúp người dân phòng bệnh, vừa góp phần vào công tác tuyên truyền phòng ngừa sự lan truyền của dịch bệnh.